Với số phiếu ủng hộ 192 trên 193, Việt Nam đã chính thức trở thành ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021. Kết quả trúng cử được công bố vào lúc 11 giờ 10 phút theo giờ New York, tức khoảng 22 giờ ngày 7 tháng 6 theo giờ Việt Nam.
Việc Việt Nam nhận được số phiếu ủng hộ áp đảo như vậy đã đáp ứng được kỳ vọng mong mỏi của tất cả người dân.
Đồng thời cũng cho thấy những đóng góp tích cực, thực chất, có trách nhiệm của Việt Nam đối với Liên Hợp Quốc nói chung.
Và Hội đồng Bảo an nói riêng trong nhiều năm qua đã được cộng đồng quốc tế ghi nhận.
Với sự tin tưởng, tín nhiệm, đánh giá cao của cộng đồng quốc tế thông qua những lá phiếu bầu.
Việt Nam sẽ có những bước thuận lợi đầu tiên để vượt qua nhiều thử thách sắp tới.
Để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ tại Hội đồng Bảo an một lần nữa như chúng ta đã từng làm được.
Khi lần đầu tiên được bầu vào Hội đồng Bảo an nhiệm kỳ 2000.
Với mong muốn thực sự trở thành đối tác.
Vì hòa bình bền vững như thông điệp được đưa ra trong suốt quá trình vận động ứng cử của mình những năm qua.
Trong nhiệm kỳ 2 năm sắp tới, Việt Nam sẽ có cơ hội chủ động đề xuất.
Thúc đẩy những sáng kiến của mình nhằm đóng góp trực tiếp và xây dựng vào những nỗ lực chung.
Của Liên Hợp Quốc và cộng đồng quốc tế vì hòa bình, an ninh và phát triển.
Tôi nghĩ rằng là cái chung của cả hai lần là gì, là đây là công việc ở Hội đồng Bảo an.
Tức là cái cơ quan quan trọng nhất của Liên Hợp Quốc.
Cho nên là công việc, cho nên cái điểm chung của cả hai cái lần.
Tức là khi ta được bầu vào năm 2007 để trở thành thành viên của là ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an.
Nhiệm kỳ 2008 2009 và lần này trong cái nhiệm kỳ 20.
Tức là cái điểm chung là gì? Là chúng ta tham gia vào công việc của một cái cơ quan.
Quan trọng và đặc biệt, và cũng vì vậy cho nên là cái công việc ở đó rất là phức tạp.
Với 15 thành viên, trong đó có 10 thành viên không thường trực, Hội đồng Bảo an là một trong sáu cơ.
Quan chính của Liên Hợp Quốc được trao trách nhiệm hàng đầu trong việc duy trì hòa bình và an ninh quốc tế.
Thực sự so với 2 năm trước thì có lẽ là tôi nghĩ chúng ta đã có sự chuẩn bị tốt hơn rất nhiều.
Chúng ta đã ứng cử từ rất sớm, từ 8 năm trước. Và trong quá trình 8 năm đó, chúng ta đã vận động hết.
Sức tích cực từ lãnh đạo cấp cao đến tất cả các cấp trong nước, ngoài nước và các cơ quan đại diện ở nước.
Ngoài để mà các nước đã tin tưởng, nhất trí ủng hộ Việt Nam là ứng cử viên duy nhất xứng đáng của cả nhóm.
Châu Á Thái Bình Dương. Theo quy định, Việt Nam sẽ chính thức đảm nhiệm vai trò ủy viên không.
Thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.